Đồng chí Trần Đại Quang, sinh năm 1956, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Do mắc bệnh hiểm nghèo, mặc dù được các giáo sư, bác sĩ trong và ngoài nước hết lòng cứu chữa.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước hết sức quan tâm, tạo điều kiện, nhưng đã không qua khỏi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã qua đời vào lúc 10 giờ 5 phút sáng nay, ngày 21 tháng 9 năm 2018.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Ngày 2 tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13.
Đồng chí Trần Đại Quang đã được tín nhiệm bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tiểu sử tóm tắt của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956, quê quán xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Nơi đăng ký thường trú, phường Nhân Chính.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dân tộc Kinh, tôn giáo không, trình độ chuyên môn nghiệp vụ, tiến sĩ luật học Đại học An ninh.
Học vị tiến sĩ, học hàm giáo sư, lý luận chính trị cao cấp, ngoại ngữ cao học tiếng Trung.
Ngày vào Đảng 26 tháng 7 năm 1980.
Ngày chính thức 26 tháng 7 năm 1981.
đại biểu quốc hội khóa mười ba mười bốn

Tắt quá trình công tác của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Từ tháng 7 năm 1972 đến tháng 10 năm 1975.
Học viên Trường Cảnh sát Nhân dân Trung ương và Trường Cao đẳng Ngoại ngữ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 10 năm 1975 đến tháng 6 năm 1987.
Cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1, sau tách thành Cục Bảo vệ Chính trị 2.
Giữ chức vụ Phó trưởng phòng Trinh sát, Cục Bảo vệ Chính trị 2, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 1987.
Đến tháng 6 năm 1990.
Trưởng phòng tham mưu và trưởng phòng trinh sát Cục Bảo vệ Chính trị 2, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 1990 đến tháng 9 năm 1996.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
từ tháng chín năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu đến tháng mười năm hai nghìn
Chín mươi sáu đến tháng 10 năm 2000.

Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tổng cục An ninh.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục An ninh, Bí thư Đảng ủy Cục Tham mưu An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 10 năm 2000 đến tháng 4 năm 2006.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Được phong cấp bậc hàm thiếu tướng năm 2003.
Được phong học hàm phó giáo sư năm 2003.
Từ tháng 4 năm 2006 đến tháng 1 năm 2011.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Ủy viên Đảng ủy Công.
Ương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Được phong cấp bậc hàm trung tướng năm 2007.
Được phong học hàm giáo sư năm 2009.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 8 năm 2011.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
từ tháng tám năm hai nghìn mười một đến tháng bốn năm hai nghìn mười sáu

Ủy viên Bộ Chính trị khóa 11.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Được phong cấp bậc hàm thượng tướng năm 2011.
Đại tướng năm 2000.
Trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Đại biểu Quốc hội khóa 13.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ ngày 2 tháng 4 năm 2016 đến nay.
Đồng chí giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.